Ngày xét xử thứ 13 trong vụ án hình sự của cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump về cáo buộc chi tiền bịt miệng đã diễn ra vào ngày 7 tháng 5 tại thành phố New York theo giờ địa phương.
Sau phiên tòa, Stormy Daniels đã buông lời mỉa mai ông Trump và nhóm pháp lý trên mạng xã hội X.
Đàn ông đích thực sẽ đối mặt với lời khai bằng cách tuyên thệ và ra tòa làm chứng. À mà thôi.
Thông điệp của bà Daniels đã thu hút hơn 1,7 triệu lượt xem, 36.000 lượt thích và hàng nghìn bình luận.
Bài đăng của Daniels được coi là thông điệp chế giễu cựu Tổng thống Donald Trump và nhóm pháp lý của ông không đủ dũng khí đứng ra đối chất trước tòa.
Sau khi những người này phàn nàn về lời khai của cô trong phiên xử hôm 7 tháng 5 và 9 tháng 5.
Trong hai phiên xử, Daniels đã cung cấp lời khai chi tiết về mối quan hệ tình ái của cô với Trump từ năm 2006.
Sau đó, cô được cho là đã nhận 130.000 USD.
Từ luật sư Michael Cohen của ông Trump để giữ im lặng về câu chuyện này khi ông Trump ra tranh cử năm 2016.
Ông Trump bị cáo buộc đã làm giả hồ sơ kinh doanh để che giấu số tiền chuyển cho Cohen.
Nhóm pháp lý của ông Trump hôm 9 tháng 5 đề nghị thẩm phán New York John Merchan thay đổi lệnh cấm phát ngôn để cựu tổng thống có thể phản bác lời khai của Daniels.
Các luật sư lập luận rằng cô đã hoàn thành nghĩa vụ làm chứng, thế nên không còn lo ngại về khả năng bị đe dọa.
Nhóm luật sư cũng phàn nàn.
Lời khai của cô đã tiết lộ quá nhiều về cáo buộc từng quan hệ tình dục với cựu Tổng thống Mỹ.
Thẩm phán Merchan bác bỏ cả hai đề nghị này.
Susan Necheles, thành viên nữ duy nhất có trong nhóm pháp lý của ông Trump.
Còn tìm cách hạ thấp lời khai của Daniels, cho rằng cô là nhân chứng không đáng tin cậy.
Luật sư Neches cũng cáo buộc Daniels kiếm lời từ sau cáo buộc ngoại tình với cựu tổng thống.
Theo CNN, khi rời khỏi tòa án, ông Trump chỉ trích thẩm phán Merchan là người hoàn toàn không công bằng và xung đột lợi ích.
Nhìn vào sự xung đột.
Ông ta xem, đó là điều sỉ nhục cho thành phố New York, cho bang New York và cho đất nước.
Ông cho hay nên đi vận động tranh cử ngay lúc này.
Do bị thẩm phán Merchan áp lệnh cấm phát ngôn, ông Trump không bình luận trực tiếp về những lời khai của cô.
Ông Trump bị tố cáo đã chi 130.000 USD cho bà Daniels ngay trước cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ năm 2016.
Nhằm ngăn nữ diễn viên công khai mối quan hệ giữa hai người.
Theo các công tố viên, luật sư Michael Cohen của cựu tổng thống đã đưa số tiền cho bà Daniels.
Và sau đó được phía ông Trump trả lại.
Ông Trump bác bỏ mọi cáo buộc, kể cả việc quan hệ với bà Daniels.
Cựu Tổng thống Trump đã lắc đầu và chửi thề khi đối mặt với các bằng chứng của bà Daniels.
Hành động này đã khiến thẩm phán đưa ra cảnh cáo với ông.
Tuy nhiên, chính thẩm phán Merchan cũng thừa nhận có một số điều lẽ ra bà Daniels không nên nói ra thì tốt hơn.
Và cảnh báo các công tố viên không nên yêu cầu những chi tiết cụ thể có tính chất cá nhân như vậy.
Nhưng bên công tố cho rằng họ cần hỏi bà Daniels để xác định.
Mục đích của khoản tiền bịt miệng, cho dù bị giới hạn chặt chẽ hơn.
Những tình tiết nhạy cảm vẫn được tiết lộ trong những câu trả lời của bà Daniels.
Trước đó, lời khai của ngôi sao phim người lớn Stormy Daniels khiến ngày 7 tháng 5 trở thành.
Ngày xét xử kịch tính nhất trong những phiên xử nhằm vào cựu Tổng thống Trump.
Nhiều chuyên gia đánh giá, lời khai của sao khiêu dâm Daniels có thể giúp công tố viên.
Củng cố cáo buộc nhằm vào ông Trump trong phiên tòa chưa từng có tiền lệ ở New York.
Sau phim người lớn Stormy Daniels ngày 7 tháng 5, trình diện tòa hình sự Manhattan.
New York để cung cấp lời khai trước bồi thẩm đoàn và thẩm phán chủ tọa là John Merchan.
Daniels đang là nhân chứng quan trọng trong phiên tòa xử Donald Trump với cáo buộc làm.
Giả hồ sơ kinh doanh chi tiền ém thông tin bất lợi trong quá trình tranh cử năm 2016.
Vụ án chưa từng có tiền lệ trong lịch sử Mỹ khi một cựu tổng thống bị truy tố.
Daniels, tên thật là Stephanie Clifford, đã nói từng có quan hệ tình ái với ông Trump năm 2000.
Cô đã kể câu chuyện trên nhiều kênh truyền thông như chương trình 60 phút của CBS.
Tạp chí In Touch, hồi ký cá nhân. Lần này, lời khai của Daniels sẽ có sức nặng bởi nó là bằng chứng.
Trong vụ xét xử ông Trump có thể khiến cựu tổng thống lĩnh án tù nếu bị kết tội.
Tâm điểm của báo giới Mỹ nhiều tuần qua là tương lai chính trị của cựu Tổng thống Donald Trump.
Khi cả bốn vụ án hình sự chống lại ông Trump đều có diễn biến đáng chú ý.
Theo đó, vào hôm 7 tháng 5.
Vụ án che giấu tài liệu mật của ông Trump đã được hoãn vô thời hạn.
Qua đó giảm đáng kể khả năng ông phải đối diện với một bồi thẩm đoàn trong cả hai vụ cấp liên bang.
Trước ngày 5 tháng 11, thời điểm bầu cử Mỹ.
Hiện nay, ông Trump đối diện tổng cộng 4 vụ án, bao gồm hai vụ liên bang và hai vụ cấp tiểu bang.
Theo New York Times, bốn vụ án chống lại ông Trump gồm vụ liên quan bạo loạn tại tòa nhà Quốc hội.
Ngày 6 tháng 1 năm 2021, vụ che giấu tài liệu mật, hai vụ cấp liên bang.
Vụ can thiệp bầu cử ở bang Georgia và vụ chi tiền bịt miệng một ngôi sao khiêu dâm ở bang New York.
Trong số này có tới 3 vụ chưa rõ ngày bắt đầu phiên tòa.
Vụ kích động bạo loạn được xem là vụ án nghiêm trọng nhất, nhưng gần như là ít tiến triển nhất.
Sau khi ông Trump bị truy tố vào hồi tháng 8 năm 2023, Tòa án Liên bang đã xếp ngày xét xử là 4 tháng 3 năm 2024.
Ngay sau đó, các luật sư của ông Trump khiếu nại quyết định này.
Cho rằng thân chủ của mình phải được hưởng quyền miễn trừ truy cứu đối với những quyết định.
Công vụ trong giai đoạn cầm quyền.
Điều này tạo nên một nút thắt pháp lý lớn, buộc ngày xét xử trên phải bị hoãn.
Ngày 28 tháng 2, Tòa án tối cao liên bang ra quyết định bắt đầu xem xét các luận điểm của ông Trump về quyền miễn trừ từ cuối tháng.
Nếu nhanh, quyết định của tòa nhiều khả năng được đưa ra sớm nhất trong cuối tháng 5 hoặc tháng 6.
Điều này đồng nghĩa với mọi quy trình liên quan đến vụ đồi Capitol ngày 6 tháng 1 năm 2021 tạm ngừng.
Bao gồm việc công bố ngày bắt đầu xét xử mới.
Dù tòa tối cao có bác khiếu nại của ông Trump.
Thẩm phán xử vụ này cũng khẳng định sẽ cho cựu tổng thống ít nhất 3 tháng.
Để chuẩn bị các lập luận bào chữa tính từ thời điểm công bố ngày xét xử mới.
Tình hình của vụ án liên bang còn lại cũng không nhiều biến chuyển.
Ngày 7 tháng 5, thẩm phán Aileen Cannon đã ra phán quyết hủy việc mở phiên tòa xét xử vào ngày 20 tháng 5.
Bà Cannon cho rằng trước khi mở phiên tòa, tòa án cần giải quyết xong nhiều vấn đề liên quan đến cách xử lý bằng chứng dưới dạng thông tin mật.
Đến nay, bà Cannon chưa công bố cụ thể ngày bắt đầu phiên tòa mới.
Song vị thẩm phán liên bang này đã cho rời hạn kết thúc việc điều tra trần tiền xét xử đến ngày 22 tháng 7.
Điều này đồng nghĩa ngày xét xử sẽ bị rời xuống sớm nhất là mùa thu.
Những quyết định trên có thể đẩy ngày mở cả hai phiên tòa liên bang đến tận cuối năm 2024.
Khi đó, đội ngũ pháp lý của ông Trump có thể sẽ yêu cầu tiếp tục dời ngày xét xử để tránh ảnh hưởng đến kết quả bầu cử.
Luật sư Kel McCallahan, chuyên về các vấn đề an ninh quốc gia, chia sẻ với hãng tin Reuters.
Bất kỳ thẩm phán nào cũng sẽ đắn đo trước ý tưởng xét xử một ứng viên tổng thống chỉ một tháng trước ngày bầu cử.
Đối với vụ can thiệp bầu cử ở bang Georgia, ban đầu công tố viên Fani Willis đã yêu cầu tòa án bắt đầu xét xử trong tháng 8 năm
Không lâu sau, bà Willis bị phanh phui chuyện tình cảm ngoài luồng với một cấp dưới.
Phía luật sư của ông Trump cho rằng điều này dẫn đến mâu thuẫn quyền lợi của các bên liên quan.
Và đã yêu cầu tòa án loại bà Willis ra khỏi vụ này.
Tuy nhiên, tòa đã bác bỏ yêu cầu trên. Đội ngũ pháp lý của ông Trump lập tức nộp đơn kháng cáo, tiếp tục đòi gạch tên bà Willis.
Đến nay, vụ chi tiền bịt miệng sau khiêu dâm Stormy Daniels trước thềm cuộc bầu cử tổng thống năm 2016 là vụ án duy nhất đã bắt đầu xét xử.
Trọng tâm cáo buộc của vụ này đơn thuần ở việc cựu tổng thống đã làm giả sổ sách kinh doanh để che đậy khoản tiền dùng để mua sự im lặng của bà Daniels.
Nhiều khả năng đây cũng là vụ duy nhất được xử trước ngày bầu cử tổng thống 5 tháng 11 sắp tới.
Truyền thông dù vậy cũng lưu ý đây là vụ nhẹ nhất trong số 4 vụ chống lại ông Trump.
Theo đó, dù thẩm phán John Merchan đã công bố sẵn sàng bỏ tù ông Trump nếu thấy hợp lý, khả năng ông phải ngồi tù vẫn tương đối thấp.
Điều đó chưa thể kể đến tiến trình xét xử vụ án diễn ra khá chậm chạp và cáo trạng của bên công tố bị nhận xét còn chứa nhiều lỗ hổng đang bị phía cựu tổng thống khai thác.
Ngay cả trong trường hợp tòa tuyên án tù với ông Trump trước ngày bầu cử, ông vẫn sẽ kháng cáo để vụ án vào quá trình phúc thẩm kéo dài thêm nhiều tháng.
Hiện nay, ông Trump được cho là đang ưu tiên chỉ hoãn các phiên tòa nhằm kéo thời gian tới sau ngày 5 tháng 11.
Một ý kiến nói rằng nếu chiến thắng và quay lại Nhà Trắng, ông Trump có thể bổ nhiệm Bộ trưởng Tư pháp mới.
Sau đó chỉ đạo người này hủy mọi cáo trạng liên bang chống lại mình, thậm chí ông còn có thể ký lệnh ân xá bản thân.
Với hai vụ cấp tiểu bang, việc ông Trump trở thành tổng thống sẽ dẫn đến bài toán pháp lý chưa từng có ở Mỹ.
Đến nay, nước này chưa có khung pháp lý nào ở cấp tiểu bang đề cập trường hợp tổng thống bị tuyên án tù trong nhiệm kỳ.
Hai vụ án này do đó có thể kéo dài theo nhiều năm hoặc cũng có thể sẽ bị bác bỏ.
Thực tế cả 4 vụ án đều chưa ngã ngũ và vẫn sẽ có khả năng tòa tuyên ông Trump vô tội trong cả 4 vụ.
Tuy nhiên, với độ phức tạp, trồng chéo của các rắc rối pháp lý trên.
Việc trở thành tổng thống nhiệm kỳ tiếp theo hầu như là chiếc vé chắc ăn duy nhất đưa ông Trump ra khỏi nhà tù.